Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị Ủy ban Quốc gia Chính phủ điện tử với Ban chỉ đạo Chính phủ điện tử.
Chính quyền điện tử cấp bộ ngành địa phương. Cùng dự có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Việc triển khai xây dựng chính phủ điện tử đã tạo chuyển biến trong nhận thức về chính phủ điện tử.
Và quá trình triển khai hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số và xã hội số.
Bảo đảm gắn kết giữa ứng dụng công nghệ thông tin với cải cách hành chính, lấy người dân doanh nghiệp là trung tâm.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng yêu cầu các đại biểu cần tập trung thảo luận về những khó khăn vướng mắc trong triển khai nhiệm vụ.
Cũng như việc phân công công việc cụ thể cho các bộ ngành tổ chức bộ máy để thực hiện. Cùng với tình hình xây dựng chính phủ điện tử, chính quyền điện tử tại các bộ, các địa phương và trung ương.

cũng như việc phân công việc cụ thể cho các bộ ngành tổ chức bộ máy để thực hiện

cũng như việc phân công việc cụ thể cho các bộ ngành tổ chức bộ máy để thực hiện